Thưa quý vị, Bộ Công an được giao phối hợp với Ngân hàng Nhà nước sớm có giải pháp để xử lý tình trạng sở hữu chéo.
Thao túng tại các ngân hàng theo yêu cầu của Thủ tướng.
để đạt mục tiêu kế hoạch phát triển kinh tế năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Năm 2021-2025, một trong những nhiệm vụ được lãnh đạo chính phủ đưa ra là phải giảm tiêu cực, lợi ích nhóm sân sau.
Sở hữu chéo là hiện tượng ngân hàng này nắm giữ cổ phần tại ngân hàng khác.
Thực tế, nhiều trường hợp một nhóm cổ đông liên kết với nhau để nắm trên 51% cổ phần.
Từ đó thao túng hoạt động ngân hàng cao hơn nhiều so với quy định.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an phối hợp với Ngân hàng Nhà nước sớm có các giải pháp ngăn chặn.
Xử lý tình trạng sở hữu chéo, thao túng tại các tổ chức tín dụng.
Việc này nhằm đảm bảo an toàn hệ thống ngân hàng và an ninh tài chính tiền tệ.
Để siết quản lý thuế đối với lĩnh vực kinh doanh vàng bạc, cơ quan thuế kiến nghị các địa phương tăng kiểm tra.
Xử lý các cơ sở kinh doanh vàng không xuất hóa đơn điện tử.
Kịp thời cho người mua.
Các giao dịch mua bán vàng bạc tại Việt Nam thường mang tính chất nhỏ lẻ.
Không đủ hóa đơn chứng từ khiến cho ngành thuế thất thu trong lĩnh vực này.
Theo Tổng cục Thuế, thời gian qua thì ngành này có nhiều giải pháp để kiểm soát việc xuất hóa đơn điện tử.
Với giao dịch mua bán vàng.
Tuy nhiên, để kiểm soát được toàn bộ các giao dịch, ngành thuế cho rằng cần sự vào cuộc của các bộ ngành địa phương.
Cơ quan này kiến nghị Ngân hàng Nhà nước phối hợp trong kiểm soát dòng tiền.
Nghiên cứu quy định bắt buộc thanh toán không dùng tiền mặt với các giao dịch mua bán vàng.
Cùng với đó, các địa phương được đề nghị tăng thanh kiểm tra giám sát, xử lý vi phạm.
Đối với các cơ sở không xuất hóa đơn kịp thời cho người mua.
Cục Thuế thành phố Hà Nội cho biết qua công tác thanh kiểm tra đầu năm đã rà soát hơn 1.700 tổ chức cá nhân.
Kinh doanh thương mại điện tử trên địa bàn.
Kết quả đã xử lý 921 cá nhân tổ chức vi phạm, tăng thu cho ngân sách hơn 104 tỷ đồng.
Theo Cục Thuế Hà Nội, xu hướng chuyển đổi từ kinh doanh truyền thống sang các nền tảng số đang ngày càng trở nên phổ biến.
Và được coi là giải pháp tích cực giúp các tổ chức cá nhân mở rộng, phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cục Thuế thành phố Hà Nội là đơn vị đầu tiên khớp nối thông tin giữa căn cước công dân của các cá nhân kinh doanh.
Trên các sàn thương mại điện tử gắn với mã số thuế, đồng thời xây dựng được cơ sở dữ liệu thông tin về số tài khoản ngân hàng.
Doanh thu, mức thuế, dòng tiền của các tổ chức cá nhân có phát sinh thu nhập từ.
Kinh doanh thương mại điện tử, từ đó xác định đúng nghĩa vụ của người nộp thuế.
Đến nay, Cục Thuế thành phố Hà Nội xây dựng cơ sở dữ liệu của hơn 320 doanh nghiệp là chủ sở hữu sàn thương mại điện tử. 54.
Doanh nghiệp là sàn thương mại điện tử lưu trú, khoảng 21.500 doanh nghiệp, trên 16.500 hộ kinh doanh.
Và hơn 80.600 cá nhân có tiền lương, tiền công bán hàng trên các sàn Shopee, Tiki, Lazada.
Sau đợt nắng nóng gay gắt, tại Quảng Bình đã xuất hiện những cơn mưa lớn.
Kéo dài, đây được xem là cơn mưa vàng giải nhiệt và cứu sống cho nhiều diện tích hoa màu.
Cây ăn quả bị khô hạn và chết cháy. Tuy nhiên, mưa lớn kèm gió mạnh cũng đã khiến cho nhiều diện tích.
Lúa chín vàng đang chuẩn bị thu hoạch bị ngã đổ.
Theo thống kê của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Bình, mưa lớn kéo dài đã làm gần 2.000.
Hecta diện tích lúa trên địa bàn tỉnh bị ảnh hưởng. Ngành nông nghiệp tỉnh đang chỉ đạo các địa phương.
Hướng dẫn người dân khắc phục diện tích lúa bị đổ bằng cách thoát nước trong ruộng, dựng cây, bó lúa lại.
Thành từng cụm. Những diện tích lúa bị ngã đổ đang chín tới thì tranh thủ thời tiết thuận lợi để tiến hành thu hoạch sớm.
Theo dự báo, trong một vài ngày tới, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình tiếp tục có mưa lớn, các địa phương cần.
Chủ động ứng phó với các diễn biến bất thường của thời tiết như sấm sét, gió giật mạnh để tránh các thiệt hại.
Trong sản xuất nông nghiệp và đời sống sinh hoạt.